Theo như thông tin lan truyền trên các trang mạng xã hội trong những ngày qua về người hành khất mặc đồ đen.
Tay cầm đầu gà đi ăn xin và có thái độ hung hãn, sẵn sàng tấn công người dân tại Hải Phòng và thành phố Hà Nội.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã chỉ đạo cảnh sát khu vực, cảnh sát hình sự và một số đơn vị nghiệp vụ.
Và xác định đúng như người dân và cộng đồng mạng phản ánh.
Đối tượng này vào nhà người dân chỉ xin tiền, không trộm cắp, không đánh ai, nên cơ quan công an không thể bắt họ được.
Tuy nhiên, cơ quan công an đang tiến hành theo dõi và khuyến cáo người dân cần cảnh giác.
Đây cũng chỉ là hiện tượng đơn lẻ và người dân không nên quá hoang mang.
Ngay sau khi có thông tin chính thức, cơ quan chức năng sẽ thông tin kịp thời.